Bệnh đái tháo đường tuýp 2 là một trong những căn bệnh không lây nhiễm và đang gia tăng tại Việt Nam.
Theo Liên đoàn Đái tháo đường Thế giới IDF, năm 2017, Việt Nam có tới 3,53 triệu người đang sống chung với căn bệnh đái tháo đường.
Trong đó, hầu hết các bệnh nhân thuộc nhóm bệnh đái tháo đường tuyếp 2.
Bệnh đái tháo đường là bệnh rối loạn chuyển hóa không đồng nhất.
Có đặc điểm tăng glucose huyết do khiếm khuyết về tiết insulin, về tác động của insulin hoặc cả hai.
Tăng glucose mạn tính trong thời gian dài gây nên những rối loạn chuyển hóa carbon hydrate.
Protein, lipid, gây tổn thương ở nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt ở tim và mạch máu, thận, mắt và thần kinh.
Vậy làm sao để phát hiện sớm căn bệnh đái tháo đường tuýp 2?
Cùng lắng nghe chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Bích Nga.
Tổng thư ký Hội Nội tiết Đái tháo đường Việt Nam để hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Rất nhiều người thì khi mà đến kiểm tra sức khỏe thì lúc đấy mới biết là mình bị đái tháo đường.
Mà lúc đấy thậm chí là đường máu còn rất cao.
Về cơ bản là đái tháo đường, nếu như đái đường tuýp 1 thì thường là có triệu chứng trên lâm sàng.
Là ăn nhiều, uống nhiều, tiểu nhiều, gầy sút cân nhiều và chúng ta phát hiện được ngay.
Nhưng nếu với đái tháo đường tuýp 2 mà đã xuất hiện các triệu chứng ăn nhiều, uống nhiều, tiểu nhiều, gầy sút cân nhiều.
Thì có nghĩa là chúng ta đã phát hiện bệnh rất muộn rồi.
Chính vì vậy mà đối với những người có nguy cơ cao thì thường là chúng ta phải khám sàng lọc định kỳ.
Thế còn còn lại thì những cái dấu hiệu gợi ý trên lâm sàng thì thường là nó rất là mơ hồ.
Chủ yếu là chúng ta bằng xét nghiệm ở những người có đối tượng nguy cơ cao mà như trên tôi đã nói.
Hoặc là không có yếu tố nguy cơ nhưng mà thường là trên 35 tuổi, trên 40 tuổi chúng ta cũng phải khám kiểm tra định kỳ thường xuyên.
Còn lại thì một số các yếu tố khác như là ví dụ thấy mệt mỏi chẳng hạn, thấy khó tập trung chẳng hạn.
Hoặc là một số các cái biểu hiện như là có các cái sạm da.
Hay người ta còn gọi là gai đen ở vùng cổ này, ở vùng khuỷu tay, ở vùng các cái nếp gấp bẹn chẳng hạn.
Thì đấy là một số các cái dấu hiệu của gai đen.
Nó cũng là những cái yếu tố có thể gợi ý là mình mang cái yếu tố là dễ bị mắc đái tháo đường, dễ bị mắc đái tháo đường.
Và những cái người như thế thì chúng ta cũng cần phải khám định kỳ để sàng lọc và xét nghiệm đường máu.
Thì chúng ta mới phát hiện được tiểu đường.
Còn các cái dấu hiệu trên lâm sàng thì nó rất là mơ hồ.
Ở giai đoạn đầu. Còn để đến các cái giai đoạn mà nó đã có các biến chứng thì có rất nhiều.
Ví dụ như biến chứng trên tim mạch, biến chứng trên mắt, biến chứng trên thần kinh.
Thì rất nhiều các bệnh nhân là đến khám, những người bệnh là đến khám vì các cái biến chứng thì mới phát hiện ra tiểu đường.
Bởi vì họ lại chưa chú ý tới việc mà kiểm tra định kỳ trên những cái đối tượng có nguy cơ cao.
Bệnh đái tháo đường nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh có thể gây ra hàng loạt biến chứng nguy hiểm khiến bệnh nhân có thể bị tàn tật.
Và đối mặt với những hậu quả khó lường về sức khỏe và tính mạng như loét bàn chân, hạ đường huyết.
Tăng áp lực thẩm thấu, biến chứng tim mạch, biến chứng thận, biến chứng thần kinh, biến chứng về thị giác.
Ngoài các biến chứng trên, đường huyết tăng cao còn có thể làm tổn thương tới rất nhiều các cơ quan khác của cơ thể.
Như xương khớp, não bộ, suy giảm trí nhớ hay các bệnh về da.
Nếu như người bệnh đái đường tuýp 2 không được chẩn đoán và điều trị hoặc là điều trị không đúng cách.
Hoặc là điều trị muộn thì nó có thể có rất nhiều các cái biến chứng.
Chúng ta có thể kể từ đầu đến chân có rất nhiều các biến chứng.
Ví dụ như là các cái tổn thương trên mắt, các tổn thương đáy mắt, đục thủy tinh thể.
Có thể dẫn tới giảm hoặc mất thị lực.
Hoặc là những cái tổn thương trên tim mạch, ví dụ như là nhồi máu cơ tim.
Như là tắc mạch não, như là tắc mạch chi, rồi tăng huyết áp.
Đấy là những cái tổn thương về tim mạch.
Những cái tổn thương về thần kinh, ví dụ như là tê bì chân tay.
Rồi là giảm hoặc mất các cái phản xạ, giảm hoặc mất cảm giác.
Rồi là đau buốt, là những cái hoặc là thậm chí là những cái rối loạn, những cái tổn thương thần kinh trên tim mạch.
Có thể gây ra rối loạn nhịp tim.
Hoặc là thần kinh thực vật ở trên hệ tiêu hóa có thể gây ra rối loạn tiêu hóa chẳng hạn.
Hoặc là thần kinh thực vật trên tiết niệu sinh dục có thể làm cho đờ bàng quang.
Hoặc là rối loạn cương dương, vân vân, rất nhiều.
Rồi tăng các cái biến chứng về nhiễm trùng như là nhiễm trùng ngoài da.
Nhiễm trùng răng lợi, rồi là thậm chí là cả lao phổi và viêm đường tiết niệu hoặc là viêm phổi.
Thì từ đầu đến chân có rất nhiều các cái biến chứng mà chúng ta nếu như chúng ta không chú ý.
Thì chúng ta sẽ không được điều trị đúng thì sẽ bị.
Hoặc là biến chứng trên thận có thể làm cho chúng ta bị suy thận.
Ở các mức độ khác nhau và nó là một trong các nguyên nhân.
Mà hàng đầu dẫn tới cái suy.
Thận giai đoạn cuối mà phải chạy thận nhân tạo chu kỳ.
Thì đó là rất nhiều các cái biến chứng mà nếu như chúng ta không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Nếu biết cách quản lý bệnh đái tháo đường.
Người bệnh hoàn toàn có thể sống chung hòa bình với nó trong một khoảng thời gian dài.
Đặc biệt ngày nay với sự tiến bộ trong chuẩn đoán và điều trị.
Người bệnh đái tháo đường tuýp 2 có thể khỏi bệnh nếu phát hiện sớm.
Khi mà bị đái tháo đường tuýp 2 hoặc là đái đường tuýp 1.
Thì chắc chắn là chúng ta phải dùng thuốc suốt đời rồi.
Đái đường tuýp 1 thì có một giai đoạn gọi là giai đoạn trăng mật.
Có nghĩa là giai đoạn sớm mới phát hiện tiểu đường.
Thì người ta điều trị xong rồi có thể là trong vòng một vài tháng.
Thì có thể bệnh nhân không phải dùng thuốc nữa.
Nhưng mà bệnh nhân vẫn sống và đường máu vẫn duy trì được tốt.
Nhưng sau cái giai đoạn trăng mật đấy thì bắt buộc chúng ta phải dùng thuốc suốt đời.
Chúng ta không bỏ được thuốc đâu.
Còn đối với đái tháo đường type 2 thì chúng ta có thể sử dụng được các thuốc viên.
Để điều trị.
Thế thì đối với các thuốc viên để điều trị đái tháo đường.
Thì vì cái về cơ bản thì khi đã mắc đái đường tuýp 2.
Thì có ba biện pháp điều trị, đó chính là tập luyện.
Rồi là chế độ ăn và thuốc.
Thì tập luyện và chế độ ăn chúng ta cũng phải thực hiện suốt đời.
Còn thuốc thì về cơ bản là chúng ta cũng cần phải dùng thuốc suốt đời.
Bởi vì cái cơ chế bệnh sinh của đái đường tuýp 2 ấy.
Thì dần dần là.
Các tế bào beta của tụy.
Thì nó sẽ hoạt động giảm dần theo thời gian.
Và chúng ta cũng cần phải thuốc tăng lên.
Và sự đề kháng insulin thì nó vẫn cứ tồn tại như vậy.
Và còn thêm nhiều các cơ chế khác nữa.
Thì chúng ta thông thường là chúng ta sẽ phải tăng dần liều thuốc.
Để điều trị trong tương lai.
Tuy nhiên thì có một số các bệnh nhân.
Thì trong giai đoạn đầu điều trị.
Thì khi mà đường máu về rất là tốt rồi.
Và kết hợp với chế độ ăn và luyện tập.
Thì cũng có thể người ta cũng lui.
Bệnh được trong vòng khoảng một thời gian ngắn.
Trong vòng khoảng một vài tháng.
Thậm chí có người cũng hàng năm.
Nhưng sau đó thì bắt buộc phải sử dụng thuốc trở lại.
Có nghĩa là chúng ta gần như là chúng ta phải điều trị thuốc suốt đời.
Thế thì khỏi bệnh được hay không?
Thì khỏi đây chúng ta hiểu định nghĩa là gì?
Khi mà chúng ta dùng thuốc kết hợp với chế độ ăn và luyện tập.
Đường máu chúng ta nằm trong cái giới hạn bình thường.
Hoặc gần bình thường cho phép.
Thì nó sẽ tránh được các biến chứng.
Và chúng ta sẽ sống một cách.
Cuộc sống hoàn toàn khỏe mạnh, bình thường.
Chúng ta vẫn làm được tất cả các nghề trong xã hội.
Và vẫn làm được, vẫn sinh con đẻ cái.
Vẫn chăm sóc gia đình.
Vẫn làm việc được bình thường.
Như những người mà không mắc đái tháo đường.
Với các biện pháp điều trị như vậy.
Thế chứ không có nghĩa là chúng ta bỏ thuốc.
Cuối cùng là lời khuyên của bác sĩ Vũ Thị Bích Nga.
Dành cho bệnh nhân bị đái tháo đường tuýp 2.
Thực ra thì trước đây.
Cách khoảng 10 15 năm trước ấy.
Nếu như mắc đái tháo đường thì mọi người.
Là thường tự ti mặc cảm hơn.
Nhưng bây giờ.
Quý khán giả thì mọi người cũng.
Hiểu hơn về căn bệnh.
Và cũng bình tĩnh hơn.
Tuy nhiên thì một số người là trong giai đoạn đầu mắc bệnh ấy.
Thì cũng rất lo sợ, hoảng sợ.
Rất rất lo sợ, hoảng sợ.
Nhưng mà tôi cũng chia sẻ.
Như trên tôi đã nói rồi.
Thì nếu chúng ta kết hợp về dinh dưỡng.
Kết hợp với luyện tập.
Và chúng ta dùng thuốc.
Chúng ta có kiểm soát.
Chúng ta định kỳ.
Thì chúng ta sống làm việc bình thường.
Chúng ta sinh con đẻ cái bình thường.
Chúng ta chăm sóc gia đình bình thường.
Chúng ta vẫn thăng tiến trong nghề nghiệp.
Một cách hết sức là bình thường.
Và căn bệnh đái tháo đường.
Hiện nay thì rất phổ biến.
Và chúng ta hiểu về nó.
Thì chúng ta không có gì đáng sợ cả.
Cho nên là chúng ta vẫn có một cuộc sống hạnh phúc.
Khỏe mạnh và vui vẻ.
Bên gia đình và trong công việc.
Vẫn rất nhiều các cái thành công trong công việc.